Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng đối với bà Hồ Thị Kim Thoa.
Đối với trường hợp bị can Hồ Thị Kim Thoa, Thiếu tướng Tô Ân Sô, Chánh văn phòng kiêm người phát ngôn Bộ Công an cho biết.
Đến nay, các cơ quan có thẩm quyền vẫn chưa có thông tin liên quan đến việc bắt giữ bị can này ở nước ngoài.
Ngày 9 tháng 7 năm 2020, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can Hồ Thị Kim Thoa.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Công Thương. Bà Thoa được xác định đã xuất cảnh ngày 22 tháng 10 năm 2018 qua cửa khẩu Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định truy nã toàn quốc vào tháng 9 năm 2000.
Và Tổ chức Cảnh sát Quốc tế cũng đã ban hành lệnh truy nã quốc tế đối với bị can Hồ Thị Kim Thoa.
Thiếu tướng Tô Ân Sô cho biết, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra đã có thư đề nghị gia đình.
Người thân động viên bị can Hồ Thị Kim Thoa sớm về nước trình diện và thành khẩn khai báo về các hành vi phạm tội để được hưởng chính sách khoan hồng của nhà nước. Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra đã có thư đề nghị gia đình, người thân động viên để bị can Hồ Thị Kim Thoa sớm về nước trình diện và thành khẩn khai báo về các hành vi phạm tội để được hưởng chính sách khoan hồng. Đến nay thì cũng Bộ Công an, tức là Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra thì cũng chưa có cái thông tin của các cái cơ quan có thẩm quyền liên quan đến việc bắt giữ bà Thoa tại nước ngoài.
Trước đó ngày 2 tháng 12, Ban Bí thư quyết định thi hành kỷ luật hình thức khai trừ ra khỏi Đảng đối với bà Hồ Thị Kim Thoa.
Do có những vi phạm khuyết điểm liên quan đến dự án khu đất 246 Hai Bà Trưng, phường Bến Nghé, quận 1, tp Hồ Chí Minh.
Trong vụ án vi phạm các quy định về quản lý đất đai và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.